Mạo danh cán bộ chiến sĩ công an nhân dân để đăng tải, phát tán thông tin giả mạo sai sự thật.
Nguyễn Quốc Huy, trú tại phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị xử lý hành chính.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, Huy lập tài khoản Facebook sử dụng ảnh đại diện là hình chụp của một cán bộ công an phường Vĩ Dạ.
Đối tượng đã sử dụng tài khoản Facebook này đăng tải bài viết vào nhóm có tên là Bướm đêm thành phố Huế.
Và để lại một số bình luận với mục đích đe dọa người khác.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 3.750.000 đồng.
Đối với Nguyễn Quốc Huy về hành vi giả mạo tổ chức cá nhân và phát tán thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.